Thưa quý vị, sáng sớm và đêm thì tại Bắc Bộ vẫn đang duy trì trạng thái thời tiết se lạnh, mức nhiệt là từ 20 cho tới 22 độ C.
Tuy nhiên, vào ban trưa và chiều thì thời tiết lại chuyển sang trạng thái ấm nóng, nhiệt độ luôn duy trì ở mức là từ 27 cho tới 28 độ C.
Và ngày hôm nay thì sẽ vẫn diễn ra hình thái thời tiết này.
Và tại Nam Bộ thì đang diễn ra thời tiết đặc trưng của mùa khô, đó là ít mây và nắng nhiều.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt độ ngày hôm nay tăng lên tới 35 độ C, trời quang mây, nắng chói.
Người dân đi ra đường cần đeo kính mũ và bịt kín khẩu trang.
Vâng, và trong tiết trời nắng khô như thế này thì với những vật liệu khô giòn và dễ bén lửa.
Nếu bất cẩn thì sẽ rất dễ xảy ra cháy nổ và đám cháy lan nhanh, khó tiết chế hơn.
Đặc biệt là những nơi có nguy cơ cao như là nhà xưởng, kho hàng hay khu chợ thì quý vị nên gắn các thiết bị cảnh báo cháy sớm.
Hay là tắt hết các thiết bị điện khi không cần thiết và không sử dụng lửa ở gần vật liệu dễ cháy.